Tại Hà Nội, Bộ Tư pháp phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật, giá trị và thực tiễn vận dụng ở Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì hội thảo.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận về quá trình hình thành và phát triển tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về nhà nước và pháp luật, thực tiễn vận dụng trong 75 năm qua, nhất là 35 năm đổi mới.
Kết luận hội thảo, đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn trân trọng, thấm nhuần.
Nỗ lực vận dụng sáng tạo tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Đồng chí yêu cầu Bộ Tư pháp phối hợp chặt chẽ, chủ động nghiên cứu đề xuất với Chính phủ, Quốc hội.
Các nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách về xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Với bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả và một hệ thống pháp luật dân chủ tiến bộ, hoàn thiện.
Theo đúng tư tưởng và ý nguyện của người.